Mỗi khi mà thời tiết chuyển nóng như thế này thì nhiều em nhỏ lại thường rủ nhau đi tắm tại các ao hồ và sông suối.
Và nguy cơ xảy ra tai nạn đuối nước cũng là rất cao.
Vì vậy, sự quan tâm sát sao của các bậc phụ huynh cùng công tác tăng cường bảo đảm an toàn cho các em trong mùa nắng nóng này là rất cần thiết.
Từ ngày 14 tháng 4 đến nay đã xảy ra các vụ đuối nước tại Hòa Bình, Thanh Hóa và Nghệ An, làm 8 em học sinh thiệt mạng.
Các bậc phụ huynh cần nhắc nhở, giám sát con em mình cẩn trọng khi đi bơi, tắm sông, suối, hồ, ao.
Các trường học cũng cần tổ chức các lớp học bơi, kỹ năng phòng chống tai nạn đuối nước.
Các địa phương cần cắm biển báo nguy hiểm ở những đoạn sông suối hồ ao dễ xảy ra tai nạn.